Thưa quý vị, hiện nay tình hình dịch bệnh tại hai địa phương là Bắc Ninh và Bắc Giang vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Và mới đây, một chuyên gia người Nhật làm việc tại khu công nghiệp Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Hiện đang cư trú tại một khách sạn trên địa bàn quận Tây Hồ, Hà Nội, được xác định là dương tính.
Còn tại huyện Sóc Sơn cũng đã ghi nhận một ca mắc là người làm nghề thu mua sắt vụn ở Bắc Giang.
Và trước thực tế này, Hà Nội đã và đang tiến hành nhiều biện pháp để quản lý chặt chẽ những người có liên quan tới vùng dịch.
Và các địa bàn giáp danh nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Tòa nhà này là nơi từng ghi nhận một trường hợp chuyên gia người Nhật Bản là F1 làm việc tại khu công nghiệp Bắc Giang.
Vì vậy, mọi quy trình quản lý đều được thực hiện nghiêm ngặt dưới sự giám sát của lực lượng chức năng và tổ COVID-19 cộng đồng.
Và không chỉ tại đây, chính quyền các cấp của thành phố Hà Nội cũng đã và đang tiến hành nhiều biện pháp.
Phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan chức năng, lấy mẫu và giám sát những cá nhân có yếu tố dịch tễ.
Các chuyên gia nước ngoài làm việc tại Bắc Ninh, Bắc Giang. Thường xuyên chỉ đạo lực lượng cảnh sát khu vực rồi.

Lưu trú trên địa bàn quận phải thường xuyên kiểm tra, rà soát, giám sát các quy trình người ra vào. Là địa phương giáp danh với Bắc Ninh, Bắc Giang, trung bình mỗi ngày huyện Sóc Sơn có khoảng 5.000 người lao động di chuyển sang tỉnh bạn làm việc.
Vì vậy, huyện đã thành lập 6 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ, tăng cường rà soát, kiểm tra và yêu cầu người dân khai báo y tế thông qua những tổ COVID-19 cộng đồng.
Hướng dẫn cho người dân cách chăm sóc sức khỏe tại nhà và cũng yêu cầu cam kết.
Và cái này cũng thực sự nếu mà nói trong cái quá trình.
Tổ chức đây thì cũng vẫn phải phát huy cái vai trò trách nhiệm chính của chủ thể mà cá nhân là từng công dân.
Giáp ranh Bắc Ninh, Bắc Giang như là Sóc Sơn, Gia Lâm, Đông Anh là những cái địa bàn mà chúng ta cần phải hết sức quan tâm.
Trong cái việc mà quản lý cái người đi đến ở từ các vùng có dịch, từ các điểm phong tỏa.
Phía sở sẽ giao cho CDC có cái hướng dẫn cụ thể.
Hiện toàn bộ 11 ổ dịch trên địa bàn thành phố Hà Nội đã cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh vẫn có những diễn biến phức tạp.
Việc tăng cường thực hiện các biện pháp quản lý lưu trú đối với các cá nhân có yếu tố liên quan đến dịch tễ.
Và tại các địa bàn giáp danh với các địa phương có dịch là hết sức cần thiết.
Ngăn chặn có hiệu quả nguy cơ lây lan của dịch bệnh.